Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn Quốc hội Hải Phòng đã tiếp xúc cử tri tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ xem xét thông qua 11 dự án luật, một dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 8 dự án luật.
Quốc hội xem xét quyết định các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát và các vấn đề quan trọng khác.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri bày tỏ vui mừng và phấn khởi trước những kết quả nổi bật về phát triển kinh tế xã hội của đất nước và thành phố đã đạt được trong những năm qua.
Đồng thời đã gửi gắm ý kiến của mình tới Thủ tướng, đặc biệt là trong vấn đề giáo dục, chống tham nhũng, phát triển nông thôn mới, xây dựng đất nước vững mạnh.
Để giáo dục có cái bước phát triển vững chắc, toàn diện, đáp ứng được yêu cầu hội nhập quốc tế.
Thì chúng tôi rất mong là cái ngành giáo dục thì phải nỗ lực phấn đấu vươn lên không ngừng.
Phải đổi mới chương trình, nội dung, phương pháp giáo dục, phải đổi mới công tác quản lý.
Và điều quan trọng hơn, cái nỗ lực của ngành giáo dục chưa đủ.
Phải được toàn xã hội quan tâm.
Và đặc biệt là được Đảng, Nhà nước, được Chính phủ và đồng chí Thủ tướng có quan tâm nhiều hơn nữa cho cái giáo dục đào tạo.
Giáo dục chúng ta đã có sự đổi mới.
Chúng tôi đã kiên trì trình với Quốc hội hai cái luật vừa qua.
Đó là luật giáo dục sửa đổi và luật giáo dục đại học sửa đổi.
Để chúng ta có những cái thể chế tốt nhằm thực hiện nghiêm túc đầy đủ.
Hệ thống nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về đổi mới giáo dục đào tạo.
Bởi vì có một nền giáo dục tốt thì dân tộc mới phát triển tốt.
Có một nguồn nhân lực tốt thì phát triển đất nước tốt.
Cho nên cái việc này sẽ được tiếp thu, hoàn thiện để sự nghiệp giáo dục của chúng ta tiến bước phục vụ đất nước.
Gần đây chúng tôi được theo dõi cái hội nghị tuyên dương.
Vinh quang nông dân Việt Nam và nông dân, những người tiêu biểu của phong trào hơn 63 cá nhân được tuyên dương.
Và cái chỉ đạo của đồng chí Trương Thị Mai thì biểu hiện cụ thể nông thôn mới trong thời kỳ hậu của cái nông thôn mới sau 10 năm là gì?
Đó là những cái chỉ tiêu của nông thôn hiện đại với cái thiết chế văn hóa hiện đại.
Và chúng tôi mong rằng Thủ tướng tiếp tục chỉ đạo để tiến tới sau nông thôn mới 10 năm.
Là nông thôn mới hiện đại, bền vững.
Cử tri huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng cũng như cử tri cả nước vẫn còn rất băn khoăn và lo ngại về tình trạng ô nhiễm môi trường hiện nay.
Sự phát triển về kinh tế xã hội, quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa diễn ra ngày càng nhanh.
Dẫn đến các vấn đề về môi trường như ô nhiễm không khí, khói bụi, rác thải, nước thải.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sức khỏe của người dân.
Cuộc cách mạng ấy không dừng lại.
Phải làm tốt hơn, đã có nông thôn mới rồi.
Thì phải xây dựng nông thôn kiểu mẫu, nông thôn tiên tiến để cuộc sống của nhân dân.
Nhất là bà con nông dân, người bị thiệt thòi nhiều nhất có cuộc sống tốt hơn.
Chúng ta đang nói về một cái định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vậy thì cái người mà ở nông thôn là nhiều nhất.
Cái người khó khăn ở vùng sâu, vùng xa, vùng nông thôn khó khăn nhiều hơn.
Chúng ta phải quan tâm.
Đến các tầng lớp nhân dân trong quá trình phát triển cuộc cách mạng của đất nước.
Đó chính là xây dựng nông thôn mới ở Việt Nam.
Chúng tôi sẽ có một chương trình chặt chẽ hơn, quyết liệt hơn để bảo vệ môi trường sống của người dân.
Trước hết là rác thải, rồi bảo vệ nguồn nước.
Và đặc biệt là xử lý vấn đề.
Rác thải nhựa. Làm sao?
Việt Nam không thể và không được thành một cái bãi rác.
Rác ở ven biển nhiều quá, rác ở nông thôn nhiều quá.
Mà đặc biệt rác thải nhựa tràn lan qua.
Phải có những thông điệp mạnh mẽ về việc không được nhập rác thải vào Việt Nam.
Kiên quyết trả lại những công tơ.
Những container mà chở nguyên phế liệu vào Việt Nam và sẽ có chính sách xử lý nghiêm khắc.
Những tổ chức cá nhân vi phạm về luật môi trường.
Về cơ chế chính sách cho doanh nghiệp vừa và nhỏ, Thủ tướng cho rằng.
Để tiếp tục đồng hành với các doanh nghiệp vừa và nhỏ, bên cạnh căn cứ pháp lý là luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các bộ, ngành và địa phương để đưa ra các cơ chế chính sách phù hợp.
Đảm bảo công bằng giữa doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ trong thời kỳ khởi nghiệp và sản xuất chưa ổn định trong vòng 3 đến 5 năm.